Mới đây, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính một tài xế.
Điều khiển xe ô tô chở quá tải trọng quy định với số tiền 26,5 triệu đồng.
Khoảng 11 giờ ngày hai tháng 6, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô tải do ông Nguyễn Đức Văn.
Trú tại huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai, điều khiển có dấu hiệu chở quá tải trọng.
Tuy nhiên, khi ông Văn vừa xuống xe xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Thì xuất hiện bốn thanh niên đến gây dối chống đối lại lực lượng chức năng.
Dùng điện thoại quay và có những lời lẽ thô tục đe dọa, yêu cầu lực lượng chức năng thả xe vi phạm.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường thêm lực lượng, tiến hành cân tải trọng chiếc ô tô trên.
Kết quả tổng trọng lượng của xe đã vượt quá tải trọng cho phép là 23.
Với hành vi này, tài xế Nguyễn Đức Văn đã bị lực lượng chức năng xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 26,5 triệu đồng.